Đây được đánh giá là quy định hợp lý, khắc phục được một số bất cập như quy định thông báo qua tin nhắn như hiện nay.
Trong phần tiếp theo của chương trình, Tổng cục Đường bộ yêu cầu siết chặt kiểm tra, phát hiện cầu phà hầm hư hỏng không đảm bảo an toàn khi khai thác.
Nguy hiểm trực chờ từ những chiếc cầu tạm, ghi nhận thực trạng tại tỉnh Bình Phước. Mời quý vị và

Thông qua khu vực bị ùn tắc nghiêm trọng. Thời điểm trên, xe tải chở cát biển số 57K 7352 đang lưu thông từ đường Hồng Bàng về bến xe miền Tây.
Khi lên tới cầu vượt Cây Gõ thì tài xế đánh lái tránh một xe máy chạy ẩu.
Hậu quả làm xe mất lái, đâm đổ nhiều mét giải phân cách rồi lật ngang.
Vụ tai nạn khiến xe hư hỏng nặng.
Quá trình giải quyết hiện trường đã khiến cầu bị phong tỏa, giao thông qua khu vực bị ùn tắc nghiêm trọng.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam vừa có văn bản yêu cầu tăng cường công tác kiểm tra các công trình đường bộ trên hệ thống quốc lộ, phát hiện cầu, phà và hầm bị hư hỏng.
Đại diện lãnh đạo Tổng cục Đường bộ Việt Nam cho biết, qua công tác kiểm tra, đơn vị đã phát hiện và xử lý kịp thời một số cầu hư hỏng, xuống cấp, không đảm bảo an toàn khi khai thác.
Vì thế, Tổng cục đã có văn bản gửi các cục quản lý đường bộ, Sở Giao thông Vận tải quản lý ủy thác quốc lộ yêu cầu tăng cường công tác tuần tra kiểm soát đối với công trình đường bộ trên hệ thống quốc lộ.
Ngoài ra, Tổng cục Đường bộ Việt Nam yêu cầu các đơn vị nêu trên phải chỉ đạo các nhà thầu tăng cường tuần tra, kiểm tra một cách thực chất, cụ thể tình trạng an toàn của công trình đường bộ, đặc biệt là các công trình cầu, phà, ngầm, tràn và hầm đường bộ.
Theo đơn vị này, trong các công trình đường bộ, an toàn của công trình cầu phà có vai trò đặc biệt quan trọng bởi tính chất nguy hiểm nếu như có sự cố.
Thưa quý vị và các bạn, dù đã xuống cấp từ nhiều năm qua và không thể đáp ứng được nhu cầu đi lại, giao thương của người dân.
Thế nhưng nhiều cây cầu tạm ở xã Thanh Lương, thị xã Bình Long, tỉnh Bình Phước thì vẫn còn tồn tại và chưa được nâng cấp sửa chữa.
Thực trạng này không chỉ khiến người dân hết sức lo lắng, gây mất an toàn giao thông.
Mà còn ảnh hưởng đến đời sống xã hội và sự phát triển kinh tế của các hộ dân trong vùng, ghi nhận tại tỉnh Bình Phước.
Đây là hình ảnh của cây cầu nối liền tổ 6 ấp Thanh Trung với tổ 4, tổ 5 của ấp Thanh Thịnh, xã Thanh Lương.
Một cây cầu phục vụ nhu cầu đi lại, giao thương của gần 250 hộ dân, nhưng thực tế thì lại không hề tương xứng.
Bởi chiếc cầu này chỉ được xây dựng dựa trên những thanh sắt đường dây cũ bắc qua con suối và không hề có chân cầu.
Và người dân thì càng trở nên lo lắng hơn bởi mùa mưa lũ vừa qua, chiếc cầu này đã từng bị nước lũ cuốn trôi.
Dù rất may đã không có thương vong nào xảy ra, nhưng cũng khiến giao thông ở khu vực này bị gián đoạn một thời gian.
Về mùa mưa thì đi lại bà con nó khó khăn là nước lũ như thế nó còn tràn qua nữa.
Thế mà thậm chí năm ngoái như thế là nó còn trôi mất cả cầu.
Các chú như thế này cùng với bà con như thế này gom góp tiền vào như thế mướn máy móc như thế là cẩu lên.
Một chiếc cầu khác cũng đang trở thành.
Cái bẫy cho người dân là chiếc cầu nối ba ấp Thanh Tuấn, Thanh Trung và Thanh Hải.
Đoạn đường bê tông nối liền ba ấp này đã được hoàn thành, nhưng chiếc cầu chỉ bằng phân nửa mặt đường thì vẫn nguyên như cũ.
Điều này không chỉ khiến các xe tải trọng lớn không thể lưu thông.
Mà còn khiến người đi đường mất cảnh giác và rất dễ xảy ra tai nạn chỉ trong một phút bất cần.
Cái cầu này thì con đường thì đã làm xong rồi nhưng mà cầu thì không có, cho nên xe cộ đi qua lại đêm hôm.
Nó chạy xuống dưới mương luôn, đâu thấy đường đâu.
Tới đây là cầu nó hẹp lại, đúng là cầu nó phải được 3 mét.
Mà giờ xe vận chuyển này khác, heo gà này khác, xe 1 tấn đâu đi được.
Theo thống kê, hiện trên địa bàn xã Thanh Lương, thị xã Bình Long vẫn còn khoảng 4 cây cầu tạm cần được nâng cấp sửa chữa.
Việc vẫn còn tồn tại những chiếc cầu thiếu kiên cố không chỉ làm hạn chế tốc độ phát triển kinh tế trên địa bàn xã.
Mà còn tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây mất an toàn giao thông.
Đặc biệt là vào mùa mưa lũ.
Tuy nhiên, vấn đề gây khó khăn nhất của xã là không còn nguồn vốn dành cho việc tu bổ hay xây mới những cây cầu tạm này.